Công an huyện Hàm Tân, tỉnh Bình Thuận cho biết đang xác minh thông tin một nhóm thanh niên nổ nhiều phát súng vào một tiệc cưới tại xã Sông Phan, huyện Hàm Tân.
Thông tin ban đầu, vào tối ngày 12 tháng 11, một gia đình đang tổ chức tiệc đám cưới thì có 4 thanh niên xông vào yêu cầu một thanh niên trong gia đình phải trả nợ nên xảy ra xô xát ẩu đả.
Khoảng 30 phút sau, nhóm thanh niên này tiếp tục gọi thêm người đến, rút súng bắn ít nhất 7 phát vào bên trong.
Vụ nổ súng vào tiệc cưới được cho là có liên quan đến món nợ cá độ bóng đá.